Với tinh thần quyết liệt xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn, quyết tâm hình thành bằng được thói quen tiến tới văn hóa đã uống rượu bia không lái xe trong nhân dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 29 tháng 2 năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh Quảng Nam đã phát hiện, xử phạt gần 4.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn với số tiền hơn 18 tỷ đồng.
Điều đáng ghi nhận là số trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Có chiều hướng giảm, người dân dần hình thành thói quen đã uống rượu bia không lái xe.
Với cái chức năng của lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Thì ngoài cái việc là chúng tôi đã triển khai thực hiện các giải pháp từ tuyên truyền, cảnh báo, nhắc nhở cho tới phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thì dưới góc độ của cái lực lượng cảnh sát giao thông, chúng tôi thấy rằng là không có cái giải pháp nào hơn là chính người tham gia giao thông tự ý thức.
Trong cái việc chấp hành để mình phòng ngừa và giảm cái tai nạn giao thông.
Đã uống rượu bia không lái xe, khẩu hiệu tưởng như ai cũng biết, cũng thuộc, nhưng để biến thành thói quen đi vào hành động.
Việc làm thường xuyên của mỗi người tham gia giao thông không phải là điều dễ dàng.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát, xử lý thường xuyên của lực lượng chức năng.
Thì việc tự giác chấp hành của người tham gia giao thông vẫn là điều quan trọng để mỗi người tự bảo vệ an toàn cho mình và mọi người xung quanh khi tham gia giao thông.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với phân hiệu trường Đại học Lâm nghiệp.
Vừa tổ chức các hoạt động tuyên truyền, trải nghiệm, thực hành chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho hơn 700 sinh viên, nhân viên của trường.
Tại buổi trải nghiệm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tuyên truyền kiến thức pháp luật.
Tính năng tác dụng của các phương tiện phòng cháy chữa cháy đã được trang bị.
Hướng dẫn công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, hướng dẫn xử lý sự cố, tai nạn đuối nước cho sinh viên, nhân viên nhà trường.
Đồng thời, sinh viên nhân viên nhà trường còn được trải nghiệm thực hành tại ký túc xá, sân trường, các hoạt động như dập lửa cây xăng.
Dùng bình chữa cháy xách tay, hướng dẫn giải vòi nước chữa cháy, giới thiệu các phương tiện trên xe chữa cháy. Lần đầu tiên em được trải nghiệm cái chương trình phòng cháy.

Là lần đầu tiên chúng em được tiếp xúc đến những cái phương tiện chữa cháy rất là thực tế, tạo cho chúng em được những kỹ năng gọi là cho bản thân mình.
Ví dụ như là trong những hoàn cảnh mà đặc biệt xảy ra sự cố thì chúng em đã có những kỹ năng đã được học ngày hôm nay, thì chúng em đấy cũng là một điều cho chúng em tự cứu lấy mình ạ.
Đây là chương trình trải nghiệm đầu tiên trong năm 2024 do Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai tổ chức vào mỗi quý tại các trường học trên toàn tỉnh.
Chương trình đầu tiên được tổ chức tại phân hiệu trường Đại học Lâm nghiệp đạt kết quả cao, được nhà trường đánh giá là hoạt động ngoại khóa ý nghĩa, thiết thực, đáp ứng yêu cầu ngày càng cao về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cơ sở hiện nay, nhất là tại trường học, cơ sở giáo dục.
Hôm nay là một chương trình thật sự rất hữu ích cho các bạn đoàn viên thanh niên, không chỉ trang bị cho các bạn những cái kiến thức để các bạn nhận thức được về những cái mối nguy hại cháy nổ.
Và các bạn còn có được những cái.
Kỹ năng để các bạn phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là khi hỏa hoạn xảy ra.
Chương trình trải nghiệm đầu tiên đó là đối tượng các em học sinh sinh viên đóng trên địa bàn của tỉnh.
Đây là cái đối tượng mà là những người chủ tương lai của đất nước, thì cái việc họ nắm được cái nội dung công tác phòng cháy cũng như là các cái nghiệp vụ về chữa cháy thì giúp cho các em có được trải nghiệm và sẽ có được giúp cho những vấn đề về cháy nổ tại các cái hộ gia đình mà các em sinh sống.
Hoặc là tại nơi có việc sau này các em ra làm việc thì vấn đề các em sẽ chủ động được cái công tác phòng ngừa cũng như chủ động chữa cháy tại chỗ ban đầu.
Qua buổi trải nghiệm, Công an tỉnh Đồng Nai đặt ra mục tiêu tiếp tục lan tỏa mạnh mẽ, nâng cao nhận thức của người dân đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời, đưa hoạt động tuyên truyền, trải nghiệm thành một trong những hoạt động ngoại khóa tại các khối trường học trên địa bàn tỉnh, góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Từng bước giảm thiểu, loại trừ thiệt hại do cháy nổ gây ra.